Mai Linh Nhi để kết bạn với chủ tài khoản Facebook Tân Lê. Qua nhiều lần nhắn tin trò chuyện trên mạng xã hội, biết Tân có tình cảm với mình, Giang đã hỏi mượn máy tính xách tay để làm dự án truyền thông, nhưng thực chất là đem đi cầm cố.
Tại cơ quan điều tra, Giang khai nhận với thủ đoạn tương tự đã lập thêm một tài khoản Facebook ảo nữa, cùng lúc nhắn tin với thêm một bị hại.
Giang đã mượn thêm máy ảnh đem đi cầm cố và sau đó chặn liên lạc.
Dân và Văn phòng Cơ quan Cảnh sát điều tra Bộ Công an phối hợp thực hiện.